Ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông vừa báo cáo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội kết quả đếm xe.
Xác định lưu lượng phương tiện đường vành đai 3 trên cao, đoạn từ cầu Dậu đến cầu Mai Dịch.
Và ngược lại trong 7 ngày từ 6 giờ ngày 14 tháng 5 đến 6 giờ ngày 21 tháng 5, đếm xe 24 trên 24 giờ.
Và kết quả cho thấy lượng phương tiện lưu thông vượt tiêu chuẩn tới 2,5 lần.
Ban duy tu đã tổ chức thực hiện đếm xe theo hai phương pháp, đếm xe bằng ống hơi và qua camera.
Kết quả tuyến đường vành đai 3 trên cao có mật độ lưu thông rất lớn, gấp khoảng 2,5 lần so với lưu lượng tiêu chuẩn.
Căn cứ số liệu này và vận tốc thực tế, tình hình tai nạn, ủn tắc giao thông.
Ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông kiến nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Báo cáo các cấp thẩm quyền cho phép điều chỉnh giảm tốc độ khai thác trên tuyến đường vành đai 3 trên cao.
Đoạn từ nút giao Pháp Vân đến cầu vượt Mai Dịch và ngược lại từ 80 km một giờ xuống 60 km một giờ.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông và hạn chế tai nạn giao thông cũng như ảnh hưởng đến kết cấu của tuyến cầu cạn vành đai ba.